Có nên quan hệ tình dục ở các khi mà Thế vận hội này hay SEA Games hay không?
Thì có một cái điều rất là thú vị, đó là tất cả các vận động viên này, huấn luyện viên này.
Đều được phát bao cao su miễn phí anh ạ.
Và chính điều này là gì?
Làm cho các vận động viên và huấn luyện viên và thậm chí người nhà đi theo.
Thì rất thích thú, thì đã làm tăng thành tích thi đấu anh ạ.
Có nên quan hệ tình dục ở các khi mà Thế vận hội này hay SEA Games hay không?
Thì có một cái điều rất là thú vị, anh Thành ạ.
Đó là trước cái mỗi kỳ Thế vận hội này hay là SEA Games.
Thì tất cả các vận động viên này, huấn luyện viên này đều được phát bao cao su miễn phí anh ạ.
Và chính điều này là gì?
Làm cho các vận động viên và huấn luyện viên và thậm chí người nhà đi theo.
Thì rất thích thú.
Và một cái trong một cái gọi là.
Olympic Tokyo gần đây nhất.
Thì chính cái việc mà phát bao cao su này cho vận động viên ấy.
Thì đã làm tăng thành tích thi đấu anh ạ.
Vận động viên Jesse Fox ở môn chèo thuyền.
Khi mà lên chèo thuyền rồi thì mới phát hiện ra gì?
Cái thuyền của người ta bị thủng một lỗ.
Cô ta không tìm cách nào được để vá cái lỗ ngay được.
Không thể hàn xì được mà cô ta dùng cái bao cao su.
Và cô ta đã có thành tích là huy chương đồng.
Ồ, thật sự ấn tượng. Phải chia sẻ.
Đó là.
Thực sự là chúng tôi nghĩ là vận động viên thể thao là những người có nồng độ testosterone cao.
Anh Khánh ạ, bản thân những cái nồng độ testosterone cao.
Nó sẽ quyết định rất nhiều về cái thành tích thi đấu cũng như của người ta.
Do đó là mà testosterone thì là ảnh hưởng rất nhiều đến cái nhu cầu và ham muốn của cả nam và nữ.
Do đó tôi nghĩ là cái nhu cầu sinh hoạt tình dục của vận động viên là hoàn toàn chính đáng.
Chứ cũng không có tội lỗi gì cả.
Do đó là chúng ta, tôi cũng ủng hộ là cần phải.
Quảng cáo cho bao cao su, cho Thế vận hội, cho SEA Games nhà ta chẳng hạn.
Đấy là chúng ta cũng phải có chuẩn bị.
Không có là cứ tội cái hành hạ.
Thực ra mà nói, chúng tôi nhấn mạnh một điều đó là.
Chúng ta phải cân đối vận động viên.
Quan trọng nhất của người vận động viên là học lắng nghe cơ thể mình.
Tự lắng nghe và tự điều tiết cơ thể mình.
Và người ta nhấn mạnh một điều đó là.
Trước những buổi thi đấu đỉnh cao thì không làm cái gì khác lạ.
Có nghĩa là có sinh hoạt chăng nữa thì cũng sinh hoạt với người cũ giúp chúng tôi.
Chứ đừng sinh hoạt với người lạ.
Vì là mọi cái điều lạ nó đều thay đổi hoàn cảnh và nó đều là.
Ví dụ như người ta vẫn có những vận động viên đỉnh cao đến ngày hôm đi thi.
Người ta không mang đôi giày mới.
Người ta mang đôi giày tập để đi thi đấu.
Chứ đi vào một đôi giày mới là đôi khi người ta đau chân, người ta không đi được.
Và cái này nó còn mang tính đôi khi có nhiều vận động viên tâm linh.
Thế là vận động viên cũng có niềm tin nhất định.
Do đó chúng tôi vẫn khuyên cáo là sinh hoạt hàng ngày như thế nào.
Thì hôm sau đi thi đấu đỉnh cao vẫn giữ nguyên như vậy.
thì mới giúp cho anh em có sự bình an trong tâm trạng của họ

Trường hợp hôm ấy đột nhiên lại có cô bạn gái mới, cái cảm xúc nó sao động rất lớn thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái môn thi đấu cần sự tập trung.
Thực ra thì có khá nhiều bằng chứng cho thấy là tình dục là cải thiện thể chất và miễn dịch của các vận động viên nói chung.
Và từ đó là nếu mà nói bảo các vận động viên đừng quan hệ tình dục đi để mà nhịn độ một năm để tập trung cho thi đấu.
Thì chắc thành tích giảm dần.
Chứ thành tích không tốt là lên ở đâu.
Tuy nhiên người ta hỏi một câu là có quan hệ tình dục vào ngay cái ngày trước thi đấu hay không?
Câu trả lời là cũng không phải quá kiêng cữ.
Tuyệt đối tránh là những cái việc là phải có thời gian nghỉ ngơi phù hợp cho đến cái sáng hôm sau thi đấu chẳng hạn.
Thì các anh tránh cái trường hợp đó là quan hệ tình dục quá mạnh bạo vào đêm hôm đấy.
Các anh có thể sinh hoạt nhưng các anh có thể thu xếp thời gian cho nó phù hợp.
Ví dụ mình nhấm nháy nhau từ trưa từ chiều chẳng hạn.
Xong lại còn thêm bữa tối lành mạnh nữa thì hôm sau thành tích thì còn tốt hơn anh Khánh ạ.
Thực ra các câu lạc bộ, đặc biệt là những câu lạc bộ đá bóng ấy, thì họ có các bác sĩ mà chuyên trách về vấn đề là gì?
Cầu thủ, vận động viên có đủ sức khỏe ra sân hay không.
Và một trong những cái điều mà các huấn luyện viên rất quan tâm là thằng gì, thằng đệ tử của mình ra sân nó có thi đấu được không.
Nó là gì? Trước đấy nó có quan hệ tình dục không?
Bằng cách nào? Đó là gì?
Họ có một cái máy siêu âm anh ạ, để đánh giá vào cái túi tinh.
Nếu mà trước đó thì ông gì? Ông có quan hệ tình dục rồi thì cái túi tinh nó bị xẹp mất.
À, thằng này không đủ sức khỏe ra sân rồi.
Rất nhiều vận động viên là gì? Không đủ thể chất khi mà vừa quan hệ tình dục xong.
Vì làm sao khi quan hệ tình dục chúng ta phải sử dụng năng lượng dự trữ ở cơ và ở gan, tức là glycogen để giải phóng ra.

Bạn đã biết là Ronaldinho tức là Rô Vẩu đấy.
Hoặc là Ronaldo de Lima.
Tức là người ngoài hành tinh ấy.
Đúng là anh là người ngoài hành tinh thật.
Tối hôm trước anh vừa chiến đấu với 3 năm cô xong.
Hôm sau vẫn ghi bàn, vẫn ghi hat-trick được.
Thì nó cũng rất là hiếm.
phải không anh thành
Chia sẻ thêm với anh Khánh đó là.
Thực ra đời sống vận động viên thì nếu mà quan hệ tình dục đơn thuần thì là câu chuyện khác.
Nhưng mà nếu như chúng ta có những cái.
Tiệc nhậu kết hợp với rượu, kết hợp với chất kích thích.
Thì để sinh hoạt tình dục chẳng hạn.
Thì đấy lại là nó tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Bởi vì chắc chắn cái đấy ảnh hưởng nghiêm trọng đến thành tích thi đấu.
Chưa kể có thể liên quan đến các chất doping cấm của vận động viên mà mình không kiểm soát được.
Ka mungkin hiệu quả.
Nhưng mà rất thống nhất với anh Thành.
Riêng là các câu lạc bộ đều phải có các bác sĩ về y học thể thao để kiểm soát và giúp đỡ vận động viên.
Trong cái chế độ sinh hoạt sao cho phù hợp nhất.
Riêng cái mảng chia sẻ quay lại tôi gợi ý anh Khánh.
Xíu rất là mạnh. Testosterone của anh Khánh là bị cấm đấy nhá.
Trong vận động viên mà dùng testosterone là bị cấm thi đấu đấy.
Gần đây nhất khi mà tôi khám cho một cái anh thanh niên.
Là vận động viên thi đấu thể hình anh ạ.
Thì anh ta đã sử dụng cái testosterone.
Mà trực tiếp vào tiêm bắp.
Khi mà testosterone vào trong cơ thể.
Nó có tăng cái khối lượng cơ.
Tăng sức dẻo dai của cơ.
Làm cho tăng thành tích thi đấu.
Tuy nhiên thì những cái testosterone này cực kỳ hại.
Vì nó gây feedback ngược lại.
Làm cho tinh hoàn.
Làm cho ống sinh tinh nó giảm tiết.
Và thậm chí là xét nghiệm tinh trùng của anh ta còn.
Chỉ có 1 đến 2 con tinh trùng thôi.
Mà cái đơn vị tinh trùng ở.
Cái chất lượng tinh trùng đảm bảo là phải.
Trên 15 triệu trên 1 ml.
Mà anh ta chỉ có 1 đến 2 con thôi anh Thành ạ.
Do vậy thì gì?
Vận động viên phải cân nhắc giữa.
Cái sức khỏe của mình.
Và cái cường độ thi đấu.
Và cũng không bao giờ được lạm dụng.
Những cái thuốc mà làm tăng cơ.
Một cách nhanh chóng.
Như là testosterone.
Cái nguy hiểm nữa anh Khánh ạ.
Cái testosterone mà anh Khánh dùng cho bệnh nhân.
Thì là những testosterone tinh chế.
Sản phẩm của những hãng dược vô cùng lớn và uy tín.
Mà chúng ta dùng còn phải rất thận trọng.
Nhưng mà cái testosterone.
Mà dùng trong cái đơn vị tập thể hình.
Hay rất nhiều các cái.
Thuốc bán trôi nổi.
Thì lại là đến testosterone thô.
Và chế phẩm của nó.
Mới chỉ gọi là steroid thô thôi.
Và nó chuyển hóa vào cơ thể.
Nó còn tạo ra rất nhiều tác dụng phụ của chất khác nữa.
Mà điển hình như anh Khánh nói là.
Chúng tớ gặp rất nhiều bệnh nhân.
Không có tinh trùng luôn.
Chứ không phải có được một hai con.
Và sau khi các anh ấy thi đấu thể hình.
Các anh ấy bị ganh đua quá lớn.
Để mà có thể tạo cơ. Các anh dùng rất nhiều.
Cái này là cấm anh ạ.
Tuy nhiên là rất nhiều anh không biết.
Nó vì nó có thể nằm dưới hình thức.
Là các thực phẩm thể.
Bổ sung cho người tập thể hình.
Dẫn đến là ngay cả vận động viên.
nhiều người chúng ta biết có những trường hợp đó là
Đó là.

Đến lúc tra ra mới biết là do.